Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Kon Tum phối hợp với tổ chức phi chính phủ vừa giải cứu thành công 7 nạn nhân người Việt Nam bị lừa bán sang Myanmar, đưa về Việt Nam an toàn.
Trước đó vào tháng 12 năm 2023, sau khi tiếp nhận tin báo của một gia đình có con bị lừa bán sang Myanmar, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Kon Tum đã triển khai, xác minh, đồng thời phối hợp với tổ chức phi chính phủ lên phương án giải cứu nạn nhân.
Đến ngày 16 tháng 1 năm 2024, tiến hành giải cứu thành công nạn nhân cùng 6 nạn nhân khác là công dân của Việt Nam về nước an toàn.
Theo các nạn nhân, phần lớn họ bị lừa do tin tưởng vào các đối tượng trên mạng xã hội mời chào làm việc tại Tây Ninh hoặc nước ngoài với thu nhập cao.
Tuy nhiên, trong quá trình làm việc tại Myanmar, các nạn nhân bị quản lý, giám sát chặt chẽ, đánh đập nếu không làm việc hoặc không đạt chỉ tiêu đã giao. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục làm rõ.